Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra vào ngày hôm qua tại thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Thiêu dụi hơn 400 phương tiện cá nhân được cất giữ trong nhà kho của lực lượng cảnh sát.
Lửa bùng lên tại một nhà kho của đồn cảnh sát Wazirabad ở phía bắc thủ đô New Delhi.
Các xe bị thiêu dụi trong vụ cháy đều là do cảnh sát địa phương tịch thu vì vi phạm giao thông.
Hoặc có liên quan đến tai nạn giao thông.
Lực lượng cứu hỏa đã phải mất 2 giờ mới dập tắt được đám cháy và hiện chưa rõ nguyên nhân của vụ việc.